Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Trương Ngọc Tú, sinh năm 1983, hộ khẩu tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cùng 15 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng. Tổng số tiền các đối tượng đánh bạc lên tới 64.000 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, thời gian qua, một ổ nhóm có dấu hiệu tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet với trò chơi nổ hũ.
Trò chơi này mô phỏng những trò chơi truyền thống như tá lả, tôm cua cá, sóc đĩa. Người chơi nạp tiền thông qua hệ thống các đại lý để lấy điểm, cá cược và để đổi điểm qua trò chơi để lấy tiền thật.
Theo thống kê trong cơ sở dữ liệu của hệ thống của trò chơi nổ hũ, đã có hàng triệu tài khoản được đăng ký tham gia đánh bạc với 24 đại lý cấp 1 và hàng trăm đại lý cấp 2.
Đường dây này bắt đầu hoạt động từ năm 2018 đến khi bị bắt triệt xóa, ước tính tổng số lượng tiền giao dịch đánh bạc qua hệ thống trò chơi đổi thưởng nổ hũ lên tới 64.000 tỷ đồng.